Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản với nội dung có thể hạn chế hoặc là dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu tùy theo cấp độ dịch.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã chỉ đạo các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Khẩn trương triển khai trạm y tế lưu động để thu dung, cách ly, quản lý, theo dõi, điều trị người nhiễm COVID-19 tại nhà.
Và tại các cơ sở thu dung của quận, huyện, thị xã, thực hiện theo hướng dẫn của thành phố và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các địa phương đánh giá cấp độ dịch tại địa phương trên quy mô xã phường thị trấn và nhỏ nhất có thể.
Để kịp thời điều chỉnh bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp, đảm bảo công tác phòng chống dịch theo từng cấp độ.
Bao gồm việc hạn chế hoặc là dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn tùy theo cấp độ dịch.
Như là các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, các hoạt động sự kiện tập trung đông người.
Báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố theo quy định.